Sau một ngày, đối tượng tấn công phụ nữ bất tỉnh để cướp tài sản đã bị công an thành phố Phan Rang Tháp Chàm, tỉnh Bình Thuận bắt giữ.
Vào trưa ngày 24 tháng 5 năm 2016, Lê Thanh Tú sinh năm 1988, chú huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận, đã gọi một gái bán dâm đến nhà nghỉ.
Trong khi thực hiện hành vi mua bán dâm, thấy người phụ nữ này mang nhiều trang sức bằng vàng.
Tú đã đánh người phụ nữ bất tỉnh rồi gỡ lấy bộ vòng tay gồm 49 vòng, 12 chiếc nhẫn, một lắc tay, một dây chuyền bằng vàng và một điện thoại di động hiệu iPhone 6 Plus.
Sau đó đối tượng nhờ một người quen đem bán 10 chiếc nhẫn với giá hơn 37 triệu đồng.
Vào ngày 25 tháng 5 năm 2016, Công an thành phố Phan Rang Tháp Chàm đã nhanh chóng tiến hành bắt giữ Lê Thanh Tú ngay tại nhà đối tượng này.